Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng em Phạm Huy.
Học sinh lớp 11A3 trường Trung học phổ thông thị xã Quảng Trị.
Học sinh đã đạt giải ba tại Hội thi Khoa học Kỹ thuật Quốc tế với đề tài cánh tay robot cho người khuyết tật.
Theo đó, đề tài cánh tay robot dành cho người khuyết tật của Phạm Huy đã giành giải ba trong số 48 giải chính thức được trao. From El Dorado, Arkansas, Martin Boerwinkle.
Sản phẩm do Phạm Huy tự mày mò nghiên cứu và thực hiện từ thiết kế cho đến viết phần mềm và thực hiện lắp ráp.